Cái tổn thương bắt đầu hết mủ và mọc ra non thì cũng hy vọng là bệnh nhân cũng sẽ sớm hồi phục và tiếp tục cái giai đoạn điều trị duy trì bằng cái thuốc là cotrimoxazole phải điều trị.
Và cái này phải điều trị trung bình là ít nhất là phải 3 tháng.
Whitmore là bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm do vi khuẩn gây ra.
Bệnh nhân mắc bệnh này thường có biểu hiện sốt, giảm cân, đau dạ dày hoặc ngực, đau cơ khớp, đau đầu và co giật.
Lo ngại hơn là thời gian gần đây số ca mắc bệnh có xu hướng gia tăng.
Bệnh Whitmore thì cũng đã được nhiều báo chí đưa đến nói đến gần đây.
Tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai thì chúng tôi có thể ghi nhận cái số lượng ca mắc bệnh được phát hiện, được chẩn đoán điều trị tại trung tâm thì ngày càng tăng.
Có thể giải thích là do cái mùa mưa là cái mùa mà vi khuẩn Whitmore thuận lợi phát triển.
Cũng một phần nữa là do tình hình là người dân ở các tỉnh cũng hoặc là các tuyến y tế tuyến dưới cũng được cảnh báo và phát hiện ra nhiều hơn.
Trong khi đó, tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, khoảng 2 tháng gần đây đã ghi nhận 4 ca mắc Whitmore.
Đáng lo ngại là khi người bệnh bị nhiễm Whitmore lại rất dễ nhầm với các bệnh khác, nên khi phát hiện nhập viện thường trong tình trạng nặng và điều trị gặp rất nhiều khó khăn.
Đầu tháng 9, cháu Bảo Hà Liêu, 8 tuổi, xã Nghĩa Liên.
huyện Nghĩa Đàn đã phải nhập viện trong tình trạng sốt cao.
Sau khi cộng hưởng từ, xét nghiệm máu, cấy mủ, các bác sĩ đã tiến hành hội chẩn và quyết định phẫu thuật cấp cứu.
Hà được xác định là nhiễm khuẩn Whitmore.
Đêm mùng 1 là kêu đau đấy, sáng mùng 2 là bắt đầu cháu hơi sưng lên và sốt.
Đêm mùng 2 á, bắt đầu cháu sưng sưng rất là to và sốt rất là cao, sốt cả sáng luôn.
Sáng mùng 3 là em mới đưa cháu đi xuống bệnh viện huyện để kiểm tra và khám.
Thì xuống đó bác sĩ cũng chẩn đoán là bị quai bị và chữa theo thuốc quai bị.
Đến ngày thứ chữa ở bệnh viện huyện được ngày thứ ba thì em không thấy đỡ, em càng thấy càng ngày càng sưng.
Hay là em mới hỏi bác sĩ để đi khám lại thì bác sĩ cho đi khám lại thì chẩn đoán là bị áp xe viêm màng tai, phải chuyển tuyến để điều trị.
Tình trạng hiện tại của cháu sau điều trị thì đã đỡ rất là nhiều.
Cái bệnh này thì nếu mà mình không điều trị kịp thời thì sẽ gây nhiễm trùng máu.
Nhiễm trùng máu thì nó có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng.
Còn một số trường hợp nhẹ hơn thì nó gây nhiễm trùng tại chỗ.
Ví dụ như ở cháu này là gây nhiễm trùng ở áp xe ở chỗ tuyến mang tai.
Thì nếu mình mà không điều trị kịp thời thì nó sẽ gây hoại tử cái vùng đó.
Và đồng thời nó rất là khó liền thương nên là nhiều người người ta lầm tưởng là nó ăn thịt người.
Bệnh Whitmore là một bệnh lây nhiễm, không có triệu chứng rõ ràng và dễ nhầm lẫn với nhiều bệnh khác.
Để điều trị, người bệnh thường phải dùng kháng sinh tấn công liều cao tĩnh mạch, kéo dài liên tục trong ít nhất khoảng từ 2 đến 4 tuần.
Sau đó dùng kháng sinh duy trì khoảng từ 3 đến 6 tháng.
Nếu không được điều trị đúng liều, đúng phác đồ và theo dõi sát sao, bệnh dễ tái phát và gây nguy hiểm đến tính mạng.
Bệnh này là do một cái loài vi khuẩn sống chủ yếu ở đất.
Lây nhiễm qua đường một là tiếp xúc trực tiếp với cái bụi đất qua vết thương hở hoặc là hít phải cái bụi đất có chứa vi khuẩn này.
Hiện tại người ta chưa có bằng chứng nào mà thấy lây nhiễm giữa người với người qua đường không khí cả.
Để mà phòng tránh căn bệnh này thì mình tốt nhất là mình hạn chế tiếp xúc với trực tiếp với môi trường đất nước bẩn.
Ví dụ như trẻ con thì hạn chế chơi chạy nhảy ở những cái vùng đất nước bẩn.
Còn nếu mà mình mà tiếp xúc với những vùng đó thì mình phải mang những đồ bảo hộ lao động, ví dụ như giày dép, có thể mang cả khẩu trang nữa.
Nếu ở nhà người nhà mà mình phát hiện ra của cháu nó mà sưng đau nhiều và có thể nó sốt cao liên tục.
Thì tốt nhất mình nên đưa đến cơ sở y tế gần nhất và để khám và điều trị để phát hiện bệnh, điều trị kịp thời.
Thì nếu mà mình điều trị kịp thời thì gần như cơ hội khỏi bệnh rất là cao.
Còn nếu mình mà không điều trị kịp thời thì bệnh này nó diễn biến rất là nhanh và nguy cơ tử vong cũng rất là cao.
Theo các bác sĩ, Whitmore hiện nay chưa có vaccine phòng bệnh, lại thường bị phát hiện muộn do chuẩn đoán nhầm.
Hiện nay chỉ khoảng từ 5 đến 10% số bệnh nhân mắc bệnh được chẩn đoán đúng và điều trị.
Các tuyến dưới chẩn đoán nhầm với cái bệnh là bệnh nhiễm trùng huyết do tụ cầu.
Một cái bệnh thứ hai là cũng cần phải lưu ý là các bác sĩ hay chẩn đoán nhầm, đó là bệnh nhân chẩn đoán nhầm với lao.
Lao toàn thể, lao phổi, thế hoặc là nhiều cái ổ áp xe, nhiều tổn thương nhiều nơi cũng chẩn đoán và là do lao.
Các bác sĩ cũng cho biết Whitmore là bệnh vùng, phân bố chủ yếu ở Đông Nam Á và phía Bắc Australia.
Trong đó vùng Đông Bắc Thái Lan gần với miền Trung.
Nam được coi là tâm điểm của dịch bệnh trên thế giới.
Tại Việt Nam, khoảng 70% ca Whitmore nhập viện trong khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 11.
Số bệnh nhân tăng tỷ lệ thuận với lượng mưa.
Đa số bệnh nhân là nông dân, tuổi từ 50 đến 70, có bệnh nền đái tháo đường hoặc bệnh mãn tính liên quan đến phổi và thận.
Có biểu hiện nhiễm khuẩn huyết và viêm phổi khi nhập viện.
Với cái tình trạng người bị tiểu đường hiện nay gia tăng. Do.
Cho nên là những cái người bị tiểu đường khi xuất hiện sốt hoặc là có biểu hiện nhiễm trùng thì phải nghĩ đến một căn nguyên, đó là vi khuẩn Whitmore.
Thứ hai là phòng bệnh thì phải phòng, một là điều trị tiểu đường phải tốt.
Thứ hai là những cái người mắc tiểu đường mà muốn tránh bị Whitmore.
Vì cái vi khuẩn Whitmore nó sống ở trong đất và nước, đặc biệt vùng nông thôn.
Thế kể cả miền núi bây giờ nếu như mà những người làm nương làm rẫy.
Thì nếu có tiếp xúc với nước mà có vi khuẩn Whitmore.
Thì cũng dễ dàng bị. Thế cho nên là cũng phải lưu ý là nó sẽ lây qua những cái tiếp xúc ngoài da.
Theo Cục Y tế Dự phòng, con người có thể mắc bệnh Whitmore khi tiếp xúc trực tiếp với đất và nước.
Bề mặt bị nhiễm vi khuẩn B. pseudomallei.
Người và động vật có thể nhiễm khuẩn mắc phải do hít phải hạt nước hoặc bụi có nhiễm vi khuẩn.
Uống nguồn nước nhiễm khuẩn hoặc tiếp xúc trực tiếp với đất nhiễm khuẩn.
Đặc biệt là qua xây xước nhỏ ngoài da.
Bệnh khó lây truyền từ người sang người, đây là bệnh ít gặp.
Gây thành dịch nhưng thường tiến triển nặng, có tỷ lệ tử vong cao, đặc biệt ở những người mắc bệnh mãn tính.
Những dấu hiệu khi mắc bệnh Whitmore đó là nhiễm trùng cục bộ.
Có dấu hiệu sưng, đau và sốt, vết thương sẽ bị loét hoặc áp xe ngày càng nghiêm trọng.
Nhiễm trùng phổi thì có các triệu chứng như ho, đau ngực, sốt, chán ăn và đau đầu.
Nhiễm trùng máu có dấu hiệu như sốt cao, đau đầu, khó thở, đau khớp, đau bụng.
Nhiễm trùng lan rộng có dấu hiệu đặc trưng là sốt và đau ngực, đau bụng, đau đầu, co giật và đau cơ khớp. Quý vị và các bạn thân mến, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai biến sau khi làm đẹp như là hút mỡ, căng da mặt, nâng ngực, nâng mũi tại các cơ sở thẩm mỹ. Thậm chí đã có nạn nhân thiệt mạng hoặc là tiền mất tật mang. Ước tính hiện cả nước có đến hàng chục nghìn spa và
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại ở những cơ sở làm đẹp đơn thuần không bảo đảm đủ các tiêu chuẩn.
Như là trình độ chuyên môn, diện tích, ánh sáng, điều kiện vô khuẩn nên dễ gây biến chứng.
Những vụ tai biến làm đẹp, đẹp đâu chưa thấy, đã thấy mất mạng, hoại tử, mù mắt và nhiều di chứng khác.
Sau gần 3 ngày nhập viện cấp cứu, ngày 29 tháng 10.
Nữ bệnh nhân xăm chân mày tại cơ sở thẩm mỹ quận 1, thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong.
Sau 5 giờ phẫu thuật nâng ngực tại thẩm mỹ MCAS, quận 10, tp Hcm.
Bệnh nhân 33 tuổi đột ngột khó thở, mạch nhanh, huyết áp hạ.
Mặc dù đã được hồi sức tích cực và chuyển đến Bệnh viện Nhân dân 115, nhưng bệnh nhân cũng đã tử vong.
Trước đó vài hôm, ngày 14 tháng 10, một bệnh nhân nữ 59 tuổi cũng đã tử vong tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Do tai biến sau khi căng da mặt tại Bệnh viện Thẩm mỹ Kangnam.
Tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Đầu tháng 10 cũng liên tục tiếp nhận hai trường hợp bị co giật, ngất xỉu.
Sau khi hút mỡ bụng tại Thẩm mỹ viện Quốc tế Thúy Anh.
Trong công tác quản lý, chúng tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Nhân lực thì còn hạn chế, các cơ sở thì còn quá nhiều.
Và đặc biệt là ý thức của người dân sử dụng dịch vụ.
Người dân sử dụng dịch vụ thông qua hình thức quảng cáo, thông qua sự truyền miệng.
Chả ai có thể nói trước được một cái phẫu thuật rất là đơn giản.
Gây tê tại chỗ cũng có thể có những cái biến chứng, có cái sốc do thuốc tê.
Bác sĩ phẫu thuật không thể nào cùng lúc mà vừa mổ vừa xử lý được hồi sức.
Nếu có những cái tình huống bất thường nó xảy ra.
Cho nên là trong tất cả mọi hoàn cảnh.
Người ta khuyên là nên có bác sĩ gây mê hoặc là kỹ thuật viên gây mê hoặc hồi sức để xử lý.
Hiện nay tồn tại hai loại hình thẩm mỹ gồm phòng khám phẫu thuật thẩm mỹ.
Do Sở Y tế cấp phép.
Quản lý và cơ sở chăm sóc sắc đẹp, gọi tắt là thẩm mỹ viện.
Do Ủy ban Nhân dân quận huyện cấp phép quản lý hoạt động.
Tuy nhiên, dù là phòng khám chuyên khoa hay thẩm mỹ viện.
Thì tất cả các kỹ thuật xâm lấn có liên quan đến gây mê, gây tê.
Bắt buộc phải thực hiện tại các bệnh viện thuộc Bộ Y tế.
Có bác sĩ chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ.
Và đây là điều quan trọng nhất mà người dân cần lưu ý.
Để tránh những cái chết vì làm đẹp.
Việc sử dụng các thủ thuật như là gây mê, gây tê.
Không chỉ các cơ sở nhỏ mà thậm chí ngay cả các bệnh viện lớn.
Cũng có thể xảy ra các sự cố như là biến chứng, sốc phản vệ.
Vì vậy, để bảo đảm an toàn cho người dân, chính quyền địa phương.
Các cơ quan thanh tra về ngành y tế cần có sự phối hợp.
Giám sát chặt chẽ trên địa bàn quản lý.
Trong việc thực hiện các hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Sống khỏe tuần này đã kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại.